Những tín hiệu tích cực đầu tiên trong việc mua bán và xử lý nợ xấu đã chính thức được khởi động.
Toàn bộ nợ xấu của một ngân hàng khối nhà nước đã được chính ngân hàng này mua lại.
Từ công ty quản lý tài sản các tổ chức tín dụng VAMC.
Đây cũng là ngân hàng đầu tiên trong hệ thống mua lại nợ xấu từ VAMC.
Điều này đã và đang tạo ra một phương thức xử lý triệt để nợ xấu trong toàn hệ thống ngân hàng.
Theo công bố từ ngân hàng này thì việc mua lại toàn bộ hơn 4.300 tỷ đồng nợ xấu từ VAMC.
Đã được hoàn tất, tức là vượt 3 năm so với quy định.
Thay vì để hàng nghìn tỷ đồng nợ xấu nằm bất động ở VAMC và chờ cơ chế để xử lý.
Thì nay số nợ xấu của ngân hàng được đưa về và tự lực xử lý bằng nguồn lực tài chính của mình. Ý nghĩa của cái việc xử lý toàn bộ nợ xấu tại VMC nó có nhiều ý nghĩa. Thứ nhất là Ngân hàng Ngoại thương đã chính thức minh bạch hóa nợ xấu, đưa nợ xấu về một sổ, điều mà nó sẽ tạo những cái hiệu ứng tích cực cho niềm tin của thị trường. Ý nghĩa.
Thứ hai là khi đã chuyển nợ xấu và xử lý toàn bộ bằng nguồn trích lập dự phòng.
Thì khi thu được thì Vietcombank sẽ góp phần nâng cao năng lực tài chính.
Và từ cái nâng cao năng lực tài chính như vậy thì Vietcombank trong thời gian tới sẽ có điều kiện giảm sâu hơn.
Lãi suất cho doanh nghiệp cũng như là cho dân doanh.
Và một ý nghĩa nữa, việc xử lý toàn bộ nợ xấu của AVMC trước 3 năm của Vietcombank.
Sẽ tạo một hiệu ứng tích cực đối với các tổ chức tín dụng khác tại Việt Nam.
Việc tự xử lý nợ xấu của Vietcombank đã và đang tạo ra phương thức xử lý nợ xấu triệt để.
Ngân hàng Vietinbank cũng đã công bố sẽ thực hiện phương thức này.
Điều này có nghĩa là ngân sách chưa phải tiêu tốn một đồng nào cho việc xử lý nợ xấu.
Do tách được cái nợ xấu và tài sản đảm bảo ra.
Thì trong 3 năm vừa qua là hoạt động của Vietcombank là có lãi.
Và bây giờ người ta có thể bù đắp lại được cái thiệt hại mà do những cái khoản nợ xấu gây ra.
Thì như vậy là nó là một tín hiệu tích cực.
Để cho thấy rằng thị trường tiền tệ của chúng ta đang dần đến ổn định.
Mặc dù có nhiều ưu điểm như không sử dụng ngân sách.
Tiến thêm một bước để hướng đến xử lý nợ xấu bền vững hơn.
Thế nhưng, mua lại nợ xấu từ VAMC thực chất là sử dụng trích lập dự phòng rủi ro của ngân hàng.
Trong khi đó, những khối tài sản thế chấp vẫn chưa được xử lý triệt để.
Các đồng chí đã mua hết lại nợ xấu của VMC.
Nhưng mà nó thẳng thắn mà nói thì chúng ta cũng chủ yếu là thông qua cái biện pháp là.
Sử dụng dự phòng.
Còn chúng ta phải đẩy mạnh tiếp các cái biện pháp để thu hồi nợ và xử lý tài sản.
Đây là cái điểm mà chúng tôi cho rằng là cũng rất quan trọng trong năm 2017.
Cùng với việc tự xử lý nợ xấu, một ngân hàng khối nhà nước đã tiên phong đi đầu trong hệ thống.
Thì trong năm 2017, một cơ chế xử lý nợ xấu và tài sản bảo đảm bằng một luật riêng.
Dự tính sẽ được ban hành trong năm nay.
Điều này đã được Thủ tướng Chính phủ đưa ra tại hội nghị triển khai nhiệm vụ của ngành ngân hàng mới đây.
và những điều này đang hé mở ra những tin hiệu
Những tín hiệu tích cực trong việc xử lý nợ xấu và tái cơ cấu hệ thống ngân hàng.
Sẽ có những chuyển biến mạnh mẽ trong năm 2017 này.